Lễ Giáng sinh ngày nay đã dần trở thành một ngày lễ không chỉ với những người theo đạo.
Mà còn là ngày lễ của người dân Việt Nam, được người dân đón nhận và hưởng ứng.
Hôm nay, ngày 24 tháng 12, là một trong những ngày lễ chính trong dịp Giáng sinh.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Hà Nội.
Theo thông lệ hàng năm, các buổi lễ lớn trong dịp Giáng sinh thường được tổ chức.
Tại các khu vực nhà thờ lớn, nhà thờ Cửa Bắc, nhà thờ Giảng Võ.
Hay các xứ họ đạo ở Hà Nội trong khoảng thời gian từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 12.
Thưa quý vị, hiện tại tôi đã có mặt tại nhà thờ lớn Hà Nội.
Mặc dù còn vài tiếng nữa mới đến thời khắc diễn ra những buổi lễ chính.
Thế nhưng hiện tại đã có rất đông người dân và du khách có mặt tại đây.
Để cùng vui chơi và đón lễ.
Và ở cạnh tôi đây, hiện tại thì đang có những người dân Hà Nội.
Đang rất phấn khởi, đang rất vui mừng với ngày lễ ngày hôm nay.
Thưa anh chị, xin phép anh chị có thể chia sẻ cho khán giả được biết.
Về cái cảm nhận của mình khi đến đây ngày hôm nay không ạ?
Chúng tôi là những người dân thủ đô Hà Nội.
Và nhất là những người con của quận Hoàn Kiếm phố cổ.
Chúng tôi rất tự hào khi đến nhà thờ lớn ở đây để dự cái lễ Giáng sinh của người Công giáo.
Đây là cái sự đất nước đổi mới và mọi sự là tốt đẹp hơn nhiều so với những năm trước.
Và hôm nay thì thời tiết cũng ủng hộ lòng người.
Mấy hôm trước thì mưa, hôm nay thì thời tiết cũng đẹp hơn.
Và mọi người cũng rộn ràng hơn để đón lễ Noel Giáng sinh an lành, hạnh phúc và ấm áp.
Theo em được thấy thì các anh chị ở đây đã có một cái sự chuẩn bị rất là kỹ lưỡng về trang phục.
Thì anh chị có thể chia sẻ thêm về chuyện này với khán giả được không ạ?
Cái này thì chúng tôi cũng đã lên chương trình mấy hôm nay rồi.
Và các bạn đây là cũng đã chuẩn bị các đồng phục để cho nó phù hợp nhất với cả buổi lễ Noel ngày hôm nay.
Làm sao để có một cái không khí rộn ràng và vui tươi nhất có thể.
Xin cảm ơn anh chị ạ.
Không chỉ người dân thủ đô, khách du lịch tới đây cũng tỏ ra rất ngạc nhiên và thích thú với không khí Giáng sinh ở đây.
Những bộ trang phục, phụ kiện dành riêng cho dịp Giáng sinh như thế này.
Luôn khiến những vị khách nước ngoài tỏ ra ngạc nhiên và thích thú.
Tôi thấy rất vui, rất tuyệt vời. Tôi mới đến đây được 2 ngày. Tuy nhiên không khí ở đây rất đặc biệt.
Tại thủ đô Hà Nội, hiện tại thời tiết cũng rất ủng hộ cho việc vui chơi, đón mừng Giáng sinh của người dân và du khách.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của truyền hình nhân dân, với số lượng người quá lớn tập trung để đón Giáng sinh như vậy.
Rất có thể giao thông ở một số khu vực sẽ bị tắc nghẽn.